Tại buổi tiếp Chủ tịch Phòng Kinh tế Áo Harald Mahrer vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Chính phủ hoan nghênh việc mở văn phòng đại diện của Phòng Kinh tế Áo tại Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định Áo là đối tác quan trọng, tin cậy của Việt Nam.
Và hai bên cần tiếp tục thúc đẩy quan hệ thương mại, kinh tế, đầu tư giữa hai nước.
Chủ tịch Phòng Kinh tế Áo trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp.
Ông Harald Manher cho biết Phòng Kinh tế Áo sẽ khai trương văn phòng đại diện tại thành phố Hồ Chí Minh trong chuyến đi này.
Ông đánh giá cao việc hỗ trợ của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam cũng như các cơ quan chức năng của Việt Nam.
Đây là cơ sở rất quan trọng để thúc đẩy hợp tác giữa doanh nghiệp hai nước.